Cạnh việc chúng ta hoàn thiện được một cái hệ thống pháp luật để có thể đảm bảo được quyền lợi của người lao động thì chính bản thân những người lao động cũng phải tự ý thức được trách nhiệm và quyền lợi của mình. Và một cái việc đơn giản nhất là khi chúng ta lao động thì đầu tiên chúng ta phải quan tâm đến hợp đồng lao động, đúng không ạ? Một lần nữa thì xin cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân và cảm ơn bà về những phân tích rất sâu sắc vừa rồi ạ.